Trận động đất làm cho lớp vỏ trái đất bên dưới ngọn núi này xáo động và bị ép lại một cách bất thường.
Tuy nhiên, điều kỳ lạ là chẳng bao lâu sau khi nó cựa mình.
Con quái vật lại nhanh chóng trở lại vẻ yên tĩnh, ngoan ngoãn vốn có của nó để qua mắt các nhà khoa học.
Tất cả dồn nén để chuẩn bị cho lần thức giấc thực sự của nó.
Ở thời điểm đó, có khoảng nửa triệu người sinh sống dưới chân núi.
Và cả trên sườn ngọn núi.
Nhưng có một thứ cũng quan trọng không kém mà chẳng mấy ai để tâm tới.
Đó là căn cứ không quân Clark của quân đội Hoa Kỳ đang đóng tại đây, chỉ cách ngọn núi 15 cây số.
Trước tình huống khẩn cấp, chính phủ Philippines đã mời một nhóm chuyên gia hàng đầu thế giới về núi lửa.
Từ Hiệp hội Khảo sát Địa chất Hoa Kỳ sang để cùng nghiên cứu về Pinatubo và đưa ra cảnh báo sớm nhất.
Chúng tôi tới đây từ trước đó 2 tháng.
Pinatubo liên tục.
Gừ và gây ra hàng nghìn dư chấn nhỏ.
Bầu trời đen kịt với hàng tấn khí độc hại.
Sức ép là rất lớn cho các nhà khoa học.
Bởi chúng tôi phải có trách nhiệm đưa ra lời cảnh báo sớm nhất để hạn chế tối đa thiệt hại về con người.
Không chỉ có dân cư mà cả một căn cứ không quân tại đó.
Để di dời cả căn cứ là một công việc hết sức phức tạp.
Nhưng đó chưa phải là khó khăn lớn nhất.
Điều khiến các nhà khoa học đau đầu hơn chính là việc họ có rất ít thông tin về Pinatubo.
Những nỗ lực để thu thập thêm thông tin như lắp đặt máy đo địa chấn.
Đi vòng quanh núi để lấy các mẫu trầm tích cổ phục vụ nghiên cứu.
Hay sử dụng trực thăng tiếp cận ngọn núi để quan sát, thực sự quá nguy hiểm.
Chúng tôi chẳng có thông tin gì cả.
Không máy giám sát, không có cơ sở dữ liệu, không bản đồ địa chất, không bản đồ tai biến, không gì hết.
Nó giống như việc bạn vừa đóng thuyền lại vừa chèo thuyền cùng một lúc vậy.
Nhưng cuối cùng, mọi nỗ lực của các nhà khoa học cũng ít nhiều được đền đáp.
Chúng tôi phát hiện một mái vòm dung nham trên đỉnh núi.
Đó là dấu hiệu cho thấy magma bị đẩy lên bề mặt, bị kéo căng và phồng lên.
Như vậy, núi lửa sắp phun trào.
Ngay lập tức, giới chức địa phương ban bố lệnh sơ tán 25.000 dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Một ngày sau đó, lãnh đạo căn cứ không quân Clark.

Đó có lẽ là những quyết định sáng suốt nhất.
8 giờ 51 phút sáng, núi lửa Pinatubo chính thức phát nổ.
Tạo ra một cột tro bụi và hơi nước cao tới 19 km trên bầu trời.
Bằng tốc độ một chiếc phi cơ F-15.
Tuy nhiên, đó vẫn chưa phải là tất cả.
Núi lửa Pinatubo mới cựa mình.
Trong suốt 3 ngày sau đó.
Nó liên tục phun trào, tạo ra một dòng dung nham hỗn hợp.
Có thể quét sạch tất cả những gì nó gặp trên đường di chuyển.
Với tốc độ lên tới 100 km một giờ.
Và rồi đến ngày 15 tháng 6.
Pinatubo đã phun trào tột đỉnh vào lúc 1 giờ 42 phút chiều.
Bằng một tiếng nổ khủng khiếp.
Mặt đất rung chuyển không khác gì một trận động đất.
Đỉnh của Pinatubo bị thổi bay mất một đoạn cao gần 2,5 km.
Chỉ chừng ấy thôi, nó đã kịp gửi vào bầu khí quyển đám mây bụi.
Trông như một cái ô bao phủ hoàn toàn khu vực cao tới 35 km.
Rộng 1.100 km vuông cùng với 5 km khối đất đá.
Dòng nham thạch chảy tràn xuống thung lũng.
Phủ lên một lớp trầm tích núi lửa dày tới 220 mét.
Rất không may là cùng lúc đó.
Một cơn bão nhiệt đới có tên là Yunia quét qua đảo Luzon.
đã gây ra gió mạnh và mưa lớn trên khu vực này.
Đám mây bụi gặp mưa trở nên nặng hơn và rơi xuống thành phố như một cơn mưa đá.
Phá hủy nặng nề các mái nhà và công trình.
Khi ở độ cao lớn hơn, gió mạnh thổi đám tro bụi về phía đông nam.
Đó là lý do tại sao người ta còn quan sát thấy mây bụi từ Pinatubo.
Lan tới tận Singapore và Ấn Độ Dương.
Bầu trời giống như đang có một tấm chăn trải rộng.
Hoàn toàn không thấy được ánh sáng mặt trời.
Nhờ cảnh báo sớm của các nhà khoa học, hơn 20.000 người đã được cứu sống.
Nhưng vẫn có hơn 800 người đã thiệt mạng.
Núi lửa Pinatubo phun trào là một trong những thảm họa thuộc loại lớn.

Nhưng trên hết là nhờ sự phát hiện và cảnh báo kịp thời của các nhà khoa học.
Nhiều nghiên cứu cho rằng Pinatubo sẽ lại ngủ yên trong một thời gian dài nữa. Nhưng chẳng ai có thể nói trước được điều gì.
Pinatubo giờ đây đã trở thành một địa điểm du lịch hấp dẫn nhờ phong cảnh tuyệt đẹp, đặc biệt là những hồ nước trong vắt với màu xanh rất đặc trưng của nham thạch núi lửa.
Nhưng có lẽ sẽ chẳng ai quên được vụ nổ.
Cách đây 20 năm, sự kiện khiến ngọn núi vô danh trên đảo Luzon trở nên nổi tiếng khắp thế giới.